Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do có mâu thuẫn với nạn nhân từ trước nên ngày 13 tháng 3, sau khi ăn cưới và uống rượu, Tuấn đã chuẩn bị dây thừng và rủ nạn nhân đi mua ma túy về sử dụng với mục đích là sát hại nạn nhân.
Sau khi sử dụng ma túy tại khu vực bờ suối thuộc thôn Nà Lẹng, đối tượng đã dùng dây thừng xiết cổ làm nạn nhân tử vong, sau đó bỏ trốn.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ lái xe Audi gây tai nạn giao thông làm chết 3 người trong một gia đình tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Đức Thịnh về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó ngày 2 tháng 6 năm 2022 tại ngã tư Hùng Vương Hoàng Văn Thụ thuộc phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô hiệu Audi do Nguyễn Đức Thịnh điều khiển với xe mô tô của anh Nguyễn Mạnh Hưng chở theo vợ và con gái.
Hậu quả vụ tai nạn khiến anh Hưng, chị Quyên và cháu Dương tử vong tại chỗ, xe ô tô và xe mô tô hư hỏng nặng.
Công an thành phố Bắc Giang xác định tài xế Nguyễn Đức Thịnh điều khiển xe ô tô tham gia giao thông, trong hơi thở có nồng độ cồn ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố 14 đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại địa điểm kinh doanh số 1.
Công ty cổ phần mua bán nợ Việt Nam Thịnh Vượng tại phường 1 quận Tân Bình và chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn luật thế hệ trẻ.
Tại phường 15 quận Tân Bình.
Qua thu thập thông tin, xác minh nguồn tin tố giác tội phạm, Công an quận Tân Bình xác định hai địa điểm trên đã tổ chức bộ phận thu hồi nợ.
Tuyển dụng nhiều nhân viên để thực hiện hoạt động thu hồi nợ với các phương thức thủ đoạn như là phân công nhiệm vụ cụ thể cho nhân viên theo từng cấp bậc.
Nhân viên quản lý trưởng nhóm, áp đặt chỉ tiêu doanh số thu hồi nợ, chi thưởng hoa hồng theo lũy tiến trên tổng số tiền nợ thu hồi.
Từ đó nhân viên đã thực hiện các hoạt động đòi nợ trái pháp luật bằng thủ đoạn đe dọa vu khống dưới nhiều hình thức khác nhau.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Trần Thanh Vũ trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Liên tục thực hiện hai vụ cướp giật vé số của những người tàn tật già yếu đi bán dạo.
Công an thành phố Châu Đốc đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận đã cướp giật vé số của người đàn ông ngồi xe lăn để bán được 790.000 đồng.
Ngoài ra, Vũ còn khai nhận trước đó đã cướp giật 118 tờ vé số của người đàn ông khoảng 60 tuổi đi xe đạp.
Rồi bán lại được 944 đồng. Số tiền trên Vũ tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Vào khoảng hơn 3 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy trên đường số 4 khu dân cư Tân Tạo.
Ấp 2, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp Hcm, khiến 7 kiosk chứa hàng hóa bị thiêu.
Khi người dân phát hiện cháy đã cố gắng dập lửa và thông báo để những người sống gần dãy.
Kiosk chạy ra ngoài thoát thân. Mặc dù được phát hiện khá sớm nhưng do các vật liệu dễ cháy nên.
Ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng sang các kiosk lân cận. Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng.
Cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đã điều động phương tiện cùng cán bộ.
Chiến sĩ đến hiện trường và hơn 1 giờ sau thì đám cháy được dập tắt.